Dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 kéo dài nên sức mua sẽ tăng mạnh đến 70% so với ngày thường.
Chính vì vậy, hệ thống bán lẻ đã có nhiều chương trình khuyến mại vào những ngày này.
Các sản phẩm khuyến mại tập trung chủ yếu vào nhóm thực phẩm tươi sống gồm rau củ quả, trái cây.
Các loại thịt gia cầm và gia súc, thủy hải sản, nước giải khát, v v giảm giá trung bình từ 10% đến 20%.
Các loại dầu gội đầu, sữa tắm, sữa rửa mặt, kem đánh răng, dầu ăn, cà phê hòa tan.
Giảm giá chỉ còn một nửa khi mua sản phẩm thứ hai cùng loại.
Các loại dụng cụ nhà bếp giảm giá từ 20% đến 47%.
Các siêu thị có chương trình giảm giá mạnh cho hàng nghìn sản phẩm để giúp người dân mua sắm và tiết kiệm.